Sáng nay ngày 24 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội nghe và thảo luận về những vấn đề còn có ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Trong đó có quy định về chính sách đối với người tài năng.
Theo quan điểm của nhiều đại biểu, dự thảo cần bổ sung làm rõ khái niệm người có tài năng.
Trong hoạt động công vụ để áp dụng chung cho tất cả các ngành nghề địa phương.
Có ý kiến đề nghị bổ sung một số nguyên tắc chung trong việc xác định cơ chế chính sách thu hút, trọng dụng, đãi ngộ người có tài năng. Nếu như cứ quy định là có năng lực vượt trội thì rất có thể.
Cửa để đưa những cái công chức thuộc diện 5C vào trong cái đối tượng này để hưởng cái chính sách trọng dụng và chế độ đãi ngộ. Tôi cho rằng là cái việc mà hiểu như thế nào cho đúng để đối với cái người mà có cái chuyên môn vượt trội cũng đã khó, bởi vì trong thực tế chúng ta rất là khó để mà có thể định lượng được. Tổ chức một cái kỳ thi, camera thì nó lắp khắp nơi. Thế rồi là.
Canh gác vòng trong vòng ngoài, nhưng ngân hàng đề thi thì cũng bảo vệ rất là nghiêm ngặt.
Nhưng mà nghe thì có vẻ nghiêm túc, nhưng mà tiêu cực thì vẫn hoàn toàn tiêu cực.
Và tất cả các cái khâu có thể làm rất nghiêm, nhưng chỉ một khâu là cái khâu chấm thi thôi.
Thì tôi nghĩ rằng là nó đã có thể nó làm sai lệch hết tất cả.
Xuất phát từ thực tiễn, trong thời gian qua, nhiều ngành, nhiều cấp đã ban hành nhiều chính sách.
Nhằm thu hút người có tài năng vào làm việc ở ngành cấp mình.
Trong đó có cả suất kinh phí để đào tạo nguồn nhân lực.
Từ các nước tiên tiến. Tuy nhiên, do chính sách hiện hành ràng buộc nên nhiều nhân tài được thu hút.
Và nhiều du học sinh sau khi ra trường không thể làm việc được ở các cơ quan nhà nước.
Do không đậu ở kỳ thi công chức.
Hoặc do các cơ quan phù hợp với chuyên môn nghiệp vụ không còn vị trí việc làm để tuyển dụng.
Thực tiễn ấy đã làm lãng phí về tiền của đào tạo, lãng phí chất xám.
Chúng ta cũng đã từng nghe dư luận xã hội phản ánh không tin vào việc người tài được trọng dụng.
Cho rằng vào được bộ máy nhà nước.
Làm được cán bộ công chức nhà nước là phải có những thứ như tiền tệ, hậu duệ, quan hệ, vân vân.
Đó là dư luận.
Nên theo tôi, để thực hiện đúng bản chất của việc trọng dụng người tài.
Thì cần bổ sung quy định ngay trong dự thảo luật cơ chế để phát hiện người có tài năng.
Cơ chế ràng buộc trách nhiệm đối với những người có trách nhiệm.
Thực hiện chính sách trọng dụng người có tài.
Đồng thời cũng cần quy định xử lý trách nhiệm nếu không thực hiện đảm bảo chính sách đối với người có tài năng.
Một số ý kiến đề nghị bổ sung làm rõ hơn về nguyên tắc, cách thức, giá trị, thẩm quyền.
Quy trình thực hiện kiểm định chất lượng đầu vào công chức.
Có ý kiến đề nghị giao cho các bộ ngành cơ quan trực tiếp tuyển dụng kiểm tra chất lượng đầu vào công chức.
Xử lý cán bộ công chức đã nghỉ hưu, bị giáng chức, cách chức.